Bộ Tài chính vừa trình Chính phủ đề xuất với Quốc hội giảm thuế thu nhập cho doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Theo đề xuất, Bộ Tài chính dự kiến sẽ áp dụng thuế suất thu nhập doanh nghiệp cho doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ giảm từ 20% xuống còn 15 đến 17% kể từ ngày 1 tháng 7.
Bên cạnh đó, Bộ còn đề xuất dự kiến miễn thuế thu nhập doanh nghiệp trong 2 năm liên tục kể từ khi có thu nhập chịu thuế đối với doanh nghiệp nhỏ.
Doanh nghiệp siêu nhỏ được thành lập mới từ hộ kinh doanh, đồng thời đang sửa thông tư về lệ phí môn bài.
Xem xét nâng mức giảm trừ gia cảnh của thuế thu nhập cá nhân.
Theo báo cáo của Cục Công nghiệp, Bộ Công Thương, trừ ngành điện tử, trong quý 1, nhiều ngành công nghiệp chế biến, chế tạo trọng điểm đều có chỉ số sản xuất công nghiệp thấp hơn hoặc giảm so với cùng kỳ năm trước.
Ngành sản xuất xe có động cơ bị ảnh hưởng nặng nề, chỉ số tồn kho ngành ô tô tăng rất cao, lên tới 122,5% so với cùng kỳ năm trước, dù sản lượng sản xuất đã giảm 10,4%.
Vì vậy, Cục Công nghiệp kiến nghị.
Cần sớm thông qua nghị quyết của Chính phủ về các giải pháp phát triển công nghệ hỗ trợ, khẩn trương báo cáo Chính phủ trình Quốc hội sửa đổi các quy định của luật về thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất trong nước.
Theo hướng ưu đãi cho tỷ lệ sản xuất nội địa, thuế giá trị gia tăng theo hướng hoàn thuế sớm nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp tích lũy thêm vốn và thuế thu nhập doanh nghiệp.
Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, do ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19, du lịch lữ hành vẫn đang là một trong những ngành thiệt hại nặng nề nhất.
Trong tháng 4, doanh thu ngành du lịch lữ hành của thành phố Hồ Chí Minh đã giảm đến 58,3% so với cùng kỳ năm trước, đồng thời không phát sinh doanh thu mới trong tháng.
Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, hoạt động lữ hành dự báo có thể sẽ còn tiếp tục khó khăn do dịch bệnh trên thế giới vẫn diễn biến hết sức phức tạp, tác động mạnh đến lượng khách quốc tế đến Việt Nam. Trong khi.
Dự báo sẽ có chuyển biến tích cực bắt đầu vào quý 3, yếu tố tâm lý, chi phí vẫn là những yếu tố ảnh hưởng đến quyết định chi tiêu của người dân.
Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh mà hầu hết các doanh nghiệp ngành du lịch lữ hành trên cả nước đều gặp khó khăn sau cơn bão Covid-19.
Hiện, các thành phố lớn đều đã lần lượt mở cửa các điểm du lịch. Tuy nhiên, bài toán làm sao vừa hoạt động đón khách, vừa bảo đảm an toàn khiến các công ty du lịch phải thay đổi xu hướng.
nhiều doanh nghiệp trong ngành cho biết xu hướng du lịch trong thời đại
Điểm hiện nay được du khách lựa chọn và ưu tiên hàng đầu đó là những chuyến du lịch ngắn ngày gần nhà.
Lựa chọn đó giúp du khách cảm giác được giải tỏa sau thời gian cách ly xã hội, bảo đảm hơn về sức khỏe, tiết kiệm ngân sách, giảm rủi ro.
Vì vậy, các gói du lịch hiện đang tập trung vào các nhóm khách gia đình và nhóm nhỏ.
Trong tháng 5 và 6 chủ yếu sẽ tập trung vào các tour ngắn ngày và đường bộ.
Đến tháng 6 và 7 khi tần suất hàng không hồi phục sẽ tiếp tục các tour nội địa sang các tỉnh khác trong nước.
Theo số liệu cập nhật mới nhất của Tổng cục Hải quan, 4 tháng đầu năm 2020, Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu số 1 của Việt Nam.
Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa trong 4 tháng đầu năm ước đạt 162,83 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có 15 mặt hàng đã đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ như điện thoại và linh kiện, điện tử, máy tính và linh kiện, hàng dệt may, máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng, giày dép, gỗ và sản phẩm gỗ.
Mỹ vẫn là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam trong 4 tháng đầu năm với kim ngạch đạt 20,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 13,4% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp đến là Trung Quốc tăng 26,7%, EU giảm 8,1%, thị trường ASEAN giảm 3,4%.
Báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy lĩnh vực kinh doanh bất động sản đã giảm tổng vốn đầu tư nước ngoài trong 4 tháng đầu năm 2020.
Tính đến ngày 20 tháng 4, tổng vốn đăng ký cấp mới, điều chỉnh và góp vốn.
Vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài đạt trên 12,3 tỷ đô la Mỹ, bằng 84,5% so với cùng kỳ năm trước.
Mặc dù vốn đăng ký cấp mới và vốn điều chỉnh tăng hơn so với cùng kỳ, song góp vốn mua cổ phần của các nhà đầu tư nước ngoài lại giảm mạnh, làm giảm tổng vốn đầu tư.
Tuy nhiên, nếu xét về giá trị, vốn đăng ký 4 tháng đầu năm nay vẫn tăng so với cùng kỳ các năm 2016 đến 2018, mức độ giảm.
Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần, từ thứ hai đến thứ sáu.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.